Vùng đệm U Minh Thượng thuộc hai xã Minh Thuận và An Minh Bắc của huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang.
Trước đây được xem là cái túi nghèo của tỉnh Kiên Giang bởi đất đai phèn mặn, người dân thuộc diện nghèo.
Nhưng nay cái nghèo đã lùi xa, màu xanh bao trùm, bộ mặt nông thôn và cuộc sống người dân đã đổi khác.
Sự đổi thay này nhờ những đôi tay cần cù lao động.
Đây là khu vườn thanh long ruột đỏ của hai chị em Phan Thị Hồng Ý, Phan Thị Hồng Thu.
Ngụ ấp Công Sự, xã An Minh Bắc, huyện U Minh Thượng.
Cuối năm 1999, dự án phát triển kinh tế nông hộ vùng đệm U Minh Thượng được triển khai.
Cùng với hơn 3 hộ dân khác, chị Ý, chị Thu vào đây nhận đất.
Những ngày đầu cuộc sống hai chị em vô cùng vất vả, thiếu thốn.
Phải tự tay lao động cải tạo đất, trồng đủ các giống cây lo cuộc sống hàng ngày.
Mình nhận đất thì trước đây là mình trồng theo cái mô hình là lúa tràm, nuôi cá đồng.
Rồi trải qua là tới năm 97 mình nhận rừng mình trồng tràm.
Xong rồi tới trải qua cái giai đoạn như là tới 2011 là mình lên hết cái khu vực này mình xin khai thác tràm đó.
Rồi mình trồng mía cái thấy mía nó thấp giá quá.
Mần 5 hecta mà lời có 20 triệu à.
Những năm gần đây, cũng chính hai chị em Hồng Ý, Hồng Thu đã đưa cây thanh long ruột đỏ.
Từ Vĩnh Long về trồng ở vùng đồng đất U Minh Thượng.
Và kinh tế mang lại rất khả quan.
Nhiều hộ dân trong vùng học hỏi và cây thanh long ruột đỏ đã bắt đầu nhân rộng được trồng đại trà trên vùng đất khó.
Đem lại nguồn kinh tế khấm khá cho nhiều nông hộ.
Đi về Vĩnh Long á, đi tham khảo qua một cái vùng bên nội á, cái thấy người ta trồng thanh long ruột đỏ nè.
Có giá trị kinh tế cao, cái ông bác ổng kêu thôi về trồng thử đi.
Mới đầu về mình trồng thử nghiệm có 200 trụ à, thì thấy có kết quả, thấy cũng có ăn.
Rồi cái bác nói thôi bây giờ tao ra công ty xuất khẩu thôi.
Giờ trồng hết đi.
Rồi mình mạnh dạn đầu tư là mình phá mía ra hết, mình trồng hết luôn 5 hecta thanh long ruột đỏ.
Vùng đệm U Minh Thượng, vùng kinh tế mới trước đây dường như tất cả đều nghèo.
Nhưng may hộ nghèo chỉ còn hơn 10%, trong khi hộ khá giàu lên đến 30%.
Dẫu rằng sự đổi thay là do công sức lao động, nhưng phải xuất phát từ một chủ trương đúng, hợp lòng dân.